Ban Thường vụ Tỉnh ủy Cà Mau vừa ban hành chỉ thị số 11 về các nhiệm vụ và giải pháp cấp bách.
Tăng cường quản lý, ngăn chặn, chấm dứt tình trạng tàu cá và ngư dân trong tỉnh khai thác hải sản bất hợp pháp tại vùng biển nước ngoài.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Cà Mau yêu cầu từng cấp ủy, chính quyền các địa phương vùng biển đưa mục tiêu, nhiệm vụ.
Ngăn chặn chấm dứt tình trạng tàu cá, ngư dân trong tỉnh khai thác xa bờ bất hợp pháp ở vùng biển nước ngoài.
Vào nghị quyết, kế hoạch năm 2018 và những năm tiếp theo.
Người đứng đầu cấp ủy chính quyền các địa phương, các ngành và các cơ quan chức năng liên quan.
Phải chịu trách nhiệm trước Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh nếu để tình trạng tàu cá ngư dân trên địa bàn vi phạm vùng biển nước ngoài.
Đảng ủy Công an phối hợp với Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh chỉ đạo khẩn trương điều tra các trường hợp tàu cá và ngư dân trong tỉnh.
Vi phạm vùng biển nước ngoài bị bắt giữ, xác minh làm rõ các đường dây móc nối đưa tàu cá và ngư dân trong tỉnh sang vùng biển nước ngoài đánh bắt bất hợp pháp.